Dữ liệu quan hệ lao động đóng vai trò quan trọng trong việc hoạch định chính sách, góp phần cho sự phát triển của nền kinh tế.
Tuy nhiên, chất lượng nguồn dữ liệu chưa cao và thiếu sự đồng nhất.
Đây là khẳng định tại hội thảo tham vấn, báo cáo tình hình cơ sở dữ liệu quan hệ lao động tại Việt Nam.
Do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp tổ chức với Tổ chức Lao động Quốc tế tại Hà Nội.
Nhiều ý kiến cho rằng việc thu thập phân tích dữ liệu quan hệ lao động và tiền lương hiện được thực hiện bởi nhiều cơ quan đơn vị.
Như Viện Khoa học Lao động và Xã hội, Cục Quan hệ Lao động và Tiền lương thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ban quan hệ lao động thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Tổng cục Thống kê nên thiếu sự đồng nhất.
Mỗi đơn vị quản lý một dữ liệu riêng nên mức độ bao phủ hạn chế, số liệu không thống nhất dẫn đến chất lượng và hiệu quả sử dụng chưa cao.
Vì vậy, việc xây dựng một hệ thống dữ liệu chung về quan hệ lao động và tiền lương là cần thiết để hỗ trợ quá trình hoạch định chính sách.
Các đại biểu cũng chỉ ra nhiều bất cập trong quá trình thu thập dữ liệu đối với từng bộ chỉ về quan hệ lao động và giải pháp để nâng cao chất lượng.
Khai thác hiệu quả các số liệu thu thập được vào mục tiêu chung là phát triển nền kinh tế.